Đã nhiều năm đưa vào hoạt động do chưa được nâng cấp về cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Nên nhiều trạm y tế xã ở một số huyện miền núi tỉnh Nghệ An xuống cấp nghiêm trọng.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân làm hạn chế về công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Trạm y tế xã Đọc Mại, huyện Kỳ Sơn có diện tích 70 m hai, được xây dựng cách đây 20 năm.
Sau nhiều năm đi vào hoạt động, đến nay nhiều hạng mục đã xuống cấp nghiêm trọng.
Mái bị rột, trần tường bị bong chóc, nền bị lún sụt làm ảnh hưởng không nhỏ đến công tác khám.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân. Ở đây thì các bác sĩ thì khám thì cũng đặt nhu cầu rồi, nhưng mà nhà ở thì xuống cấp quá, thì em cũng xuống khám thường xuyên, nhưng mà ở nhà ở đây thì truyền thuốc hay là làm cái gì em nằm trong đó không an tâm, vì nhà thì xuống cấp quá, mong sau Đảng nhà nước có thể xây được một cái nhà cho nhân dân xã nhà.
Tân, có khi cũng muốn ra huyện nhưng mà xa quá. Ở trạm y tế này thì chúng tôi đã có văn bản đề xuất cho huyện là hai lần.
Vừa rồi là cũng có tiếp xúc cử tri và đối thoại, chúng tôi cũng bà con cũng kiến nghị rất là nhiều.
Chúng tôi cũng có văn bản bằng gửi cho Hội đồng nhân dân huyện.
Nhưng mà đến nay thì vừa rồi họ cũng có đi khảo sát một lần.
Nhưng mà đến nay không có trả lời cho Đảng ủy chính quyền địa phương.
những năm qua được sự quan tâm hỗ trợ từ các chương trình

Mục tiêu quốc gia như xây dựng nông thôn mới, chương trình mục tiêu quốc gia về y tế và các nguồn lực khác.
Khu vực miền núi vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Nghệ An đã được quan tâm đầu tư nâng cấp xây dựng.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn 7 trạm y tế xã đã xuống cấp, thiếu thốn các phòng chức năng.
Về trang thiết bị, trong đó có 4 trạm xuống cấp nghiêm trọng cần được sớm cấp kinh phí đầu tư để sửa chữa.
Nâng cấp, mua sắm thêm trang thiết bị phục vụ cho công tác khám chữa bệnh. Tôi cũng đã đề xuất và đăng ký đề xuất lên Sở Y tế, trình ra Trung ương, Bộ Y tế và Chính phủ, hiện nay đang chờ cái.
Thực tế cho thấy mạng lưới y tế cơ sở là nơi trực tiếp khám chữa bệnh ban đầu cho người dân với chi phí thấp.
Vì vậy, việc đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị khám chữa bệnh cho các trạm y tế xã.
Cho huyện Kỳ Sơn nói riêng, các huyện miền núi cao tỉnh Nghệ An nói chung.
Sẽ góp phần nâng cao năng lực chăm sóc sức khỏe ở cơ sở.
Giảm áp lực quá tải bệnh nhân lên tuyến trên.
Đồng thời đáp ứng đủ điều kiện về chuẩn y tế theo lộ trình xây dựng nông thôn mới cho các huyện miền núi cao.